Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã khởi tố vụ án để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với Ninh Thị Vân Anh, còn có các biệt danh là Anna Bắc Giang hay là Tina Dương, sinh năm 1995, quê ở Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản để điều tra theo đơn tố cáo về hành vi chiếm đoạt xe ô tô của Ninh Thị Vân Anh.
Theo định giá tài sản, chiếc xe ô tô mà Ninh Thị Vân Anh bị tố cáo có hành vi chiếm đoạt có giá trị trên 500 triệu đồng.
Làm việc với cơ quan điều tra, Ninh Thị Vân Anh khai nhận sau khi hết hợp đồng thuê xe tự lái của một đơn vị cho thuê, Vân Anh đã cố tình không trả lại xe mà làm giả giấy tờ đăng ký xe rồi đem đến thành phố Ninh Bình bán cho một người dân ở Hà Nội với giá 450 triệu đồng.
Nạn nhân đã chuyển trả trước cho Vân Anh 390 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã đến thành phố Ninh Bình.
Thu giữ chiếc xe tăng vật đưa về Bình Thuận để phục vụ điều tra và định giá tài sản.
Ngay sau khi khởi tố vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao hồ sơ vụ án cho phòng.